Bộ Giáo dục và Đào tạo đang tiến hành ra soát các điều kiện mang tính pháp lý đối với sách giáo khoa.
Theo dự kiến thì trong tháng 11 này, sách giáo khoa lớp 1 mới sẽ được công bố.
Theo Vụ Giáo dục Tiểu học, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tiếp nhận từ Hội đồng thẩm định các bản thảo sách giáo khoa.
Được đánh giá là đạt đầy đủ cho các môn học của lớp 1.
Hiện tại, Bộ Giáo dục và Đào tạo đang tiến hành rà soát các điều kiện mang tính pháp lý đối với sách giáo khoa.
Vì vậy cần thêm thời gian để ra soát lại trước khi trình xem xét phê duyệt.
Theo kế hoạch ban đầu của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Việc công bố sách giáo khoa cho chương trình phổ thông mới sẽ diễn ra vào cuối tháng 10 năm 2015.
Với việc lùi thời gian này, sách giáo khoa mới sẽ được công bố sớm nhất là trong tháng 11 năm 2020.